Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết, đơn vị này vừa tiếp nhận hai thuyền viên người Việt Nam bị trôi giạt trên biển, được một tàu nước ngoài cứu để đưa về bờ chăm sóc y tế.
Trước đó, tàu Violet 1 quốc tịch Panama trên đường hành trình từ Oman đi Trung Quốc, khi đến vị trí cách mũi Vũng Tàu khoảng 230 hải lý về phía đông nam.
Thì tàu phát hiện hai ngư dân người Việt Nam đang trôi giạt trên biển. Tàu đã tổ chức cứu vớt và chăm sóc y tế.
Thuyền trưởng tàu Violet 1 đã liên lạc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đề nghị triển khai tiếp nhận hai ngư dân được cứu về bờ.
Sau khi nhận được thông tin, trung tâm hướng dẫn tàu Violet 1 chuyển hướng về Vũng Tàu, đồng thời điều động tàu SAR 272 từ Vũng Tàu ra để tiếp nhận hai ngư dân từ tàu Violet 1.
Hiện hai ngư dân đã được bàn giao cho các cơ quan chức năng và gia đình nạn nhân.